Việc nhũng nhiễu từ các cấp chính quyền với người dân và doanh nghiệp gây cản trở khiến sự phát triển của xã hội chậm lại.
Liệu đây có phải là khâu yếu trong cải cách hành chính?
Đây là câu hỏi được Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đưa ra tại hội nghị sơ kết công tác cải cách hành chính giai đoạn hai nghìn.
Và triển khai kế hoạch cải cách hành chính nhà nước giai đoạn 2016-2020 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Trong giai đoạn 2011-2015, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành nhiều văn bản quan trọng.
Nhằm quán triệt đẩy mạnh cải cách hành chính ở các bộ ngành địa phương.
Thông qua chủ trì các hội nghị làm việc với các bộ ngành địa phương, Thủ tướng Chính phủ và các phó thủ tướng.
Đã có chỉ đạo sát sao, quyết liệt với công tác cải cách hành chính.
Thế nhưng, công tác lãnh đạo chỉ đạo cải cách hành chính chưa thực sự quyết liệt.
Hệ thống pháp luật còn cồng kềnh, phức tạp.
Tình trạng nợ đọng văn bản quy định chi tiết thi hành luật, pháp lệnh.
Vẫn là nguyên nhân hạn chế hiệu lực thực tế của hệ thống pháp luật.
Thủ tục hành chính trên một số lĩnh vực còn rườm rà, phức tạp.
Số lượng các thủ tục hành chính thực hiện theo cơ chế một cửa liên thông còn ít.
Việc đổi mới chức năng nhiệm vụ của cả bộ máy hành chính nhà nước còn chậm.
Chưa phù hợp với yêu cầu phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bộ máy của các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Các cơ quan cấp tỉnh và các phòng ở cấp huyện còn cồng kềnh, phức tạp.
Thực hiện tinh giảm biên chế kém hiệu quả, một số lĩnh vực quản lý nhà nước còn chồng chéo vướng mắc. Trong đội ngũ chúng ta cũng còn nhiều cán bộ, công chức, viên chức nhũng nhiễu, tiêu cực với nhân dân. Rồi vẫn tính kênh công khai minh bạch đối với vấn đề đặt ra trong xã hội còn yếu.
Các tỉnh trong quá trình triển khai thực hiện các nhiệm vụ cải cách hành chính. Nếu để chậm trễ, sẽ phải chịu trách nhiệm.
Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm các trường hợp cán bộ công chức gây khó khăn, nhũng nhiễu người dân doanh nghiệp theo quy định của pháp luật.